Các hãng hàng không của Việt Nam muốn khai thác thị trường Mỹ, Cục Hàng không quyết định khởi động lại kế hoạch này.
Cuối tháng 11 năm 2018, FAA thực hiện đợt thanh sát chính thức đối với hàng không Việt Nam.
Kết quả, 4 lĩnh vực được FAA đánh giá tốt là hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, tiêu chuẩn, công cụ quản lý và tổ chức hàng không dân dụng.
Sau khi được Cục Hàng không Liên bang Mỹ FAA cấp chứng chỉ phê chuẩn năng lực giám sát an toàn hàng không mức 1 Cat 1.
Các hãng hàng không Vietnam Airlines, Bamboo Airways đều đưa ra mục tiêu.
Lộ trình mở đường bay thẳng đến Mỹ.
Vietnam Airlines hiện đang khai thác 90 đường bay với 20 điểm nội địa và 29 điểm quốc tế.
Với tổng cộng hơn 400 chuyến bay mỗi ngày.
Theo một tính toán trước đây, Vietnam Airlines cần khoảng 5 tới 10 năm mới có thể hòa vốn đường bay Việt Mỹ.
Trong 5 năm đầu khai thác, đường bay này sẽ lỗ khoảng 30 triệu đô la một năm.
Đây chính là áp lực lớn mà các hãng hàng không cần phải giải quyết bằng những tính toán khoa học khi lên kế hoạch bay thẳng đến Mỹ.
Thừa nhận bên cạnh cơ hội, nhưng đường bay này cũng mang lại.
Nhiều thách thức.
Lãnh đạo Vietnam Airlines cho rằng cần bảo đảm hiệu quả đường bay có lãi trong bối cảnh đường bay dài.
Nhiều cạnh tranh, chi phí đầu tư lớn.
Vì vậy, Vietnam Airlines phải tích cực chuẩn bị về mặt thị trường, khai thác và nguồn lực.
Việt Nam coi cái nhiệm vụ của hãng không quốc gia thì là rất quan trọng trong cái việc là tạo cái cầu nối thuận lợi nhất cho hành khách để thúc đẩy cái quan hệ Việt Mỹ. Thứ nhất là về máy bay. Thì đến thời điểm này thì vẫn chưa có loại máy bay nào có thể là bay thẳng mà có hiệu quả.
Phải chờ đến năm 22 trở ra.
Đây cũng là các phương án của Airbus và Boeing thôi.
Thế còn với những cái máy bay hiện hữu rất hiện đại như là Boeing 787, A350.
Thì muốn bay thì cũng phải có một điểm dừng kỹ thuật để lấy dầu.
Thì có thể là ở Nhật hoặc là ở Đài Loan, Trung Quốc hoặc rằng là ở Hàn Quốc. Thế nhưng mà tất cả những cái phương án này thì chúng tôi đã làm việc về mặt kỹ thuật.